Nhận lời mời của Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng thăm và làm việc tại Campuchia.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8 năm 2015.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Nên chúc mừng những thành quả to lớn mà Campuchia.
Giành được trong thời gian qua, bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Việt Nam Campuchia.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia Samdech Hun Sen, Phó Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia Samdech Say Chhum đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Và làm việc của đoàn tại Campuchia góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước, đề nghị Văn phòng Trung ương của hai đảng phối hợp chặt chẽ, tăng cường hợp tác.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, khẳng định Campuchia.
Sẽ làm hết sức mình cùng với Việt Nam giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Campuchia Việt Nam ngày càng phát triển.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.